Nhằm giúp học sinh các khối lớp chủ động ôn luyện, học tập trong thời gian nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình Đắk Lắk.
Thực hiện chương trình dạy học trên truyền hình dành cho học sinh lớp mười hai.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4, chương trình được phát sóng trực tiếp trên sóng Đài Phát thanh Truyền hình Đắk Lắk.
Khung giờ từ 8 giờ 35 phút đến 10 giờ 5 phút tất cả các ngày trong tuần.
Trong thời gian tới, tùy theo điều kiện thực tế, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình Đắk Lắk sẽ xây dựng chi tiết nội dung, tăng thời lượng phát sóng các môn.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia lớp 12 và cho các môn học ở các khối lớp khác.